Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng về tình hình thực hiện phát triển kinh tế xã hội.
Và phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số địa phương.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng nhấn mạnh Lâm Đồng có tiềm năng thế mạnh rất lớn.
Trong sản xuất nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao và du lịch chất lượng cao.
Phó Thủ tướng lưu ý, tỉnh Lâm Đồng cần tiếp tục bám sát các nghị quyết, kết luận của Trung ương và của tỉnh.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu nhiệm vụ năm 2019 và nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
chuẩn bị xây dựng quy hoạch lâm đồng thời hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến năm 2045, tiếp tục tập trung phát triển nền nông nghiệp hiện đại.
Quan tâm công tác trồng rừng để nâng cao độ che phủ, đẩy mạnh phát triển sản phẩm công nghiệp chủ lực.
Và xuất khẩu nông sản, xúc tiến quảng bá và đa dạng hóa sản phẩm du lịch, dịch vụ.
Tạo điều kiện thuận lợi để thu hút đầu tư, làm tốt công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, giảm nghèo bền vững và các chính sách phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chú trọng nâng cao đời sống nhân dân, nhất là vùng sâu vùng xa của tỉnh.